Nhiều ngày qua, các hộ ở các hộ quận như là Hà Đông, Thanh Xuân, Bắc Từ Liêm, Hoàng Mai.
Dùng nước sạch của công ty cổ phần nước sạch sông Đà vô cùng lo lắng vì nước bỗng nhiên bốc mùi lạ.
Tuy đã phản ánh đến các cơ quan chức năng, nhưng chất lượng nước sinh hoạt tại các khu vực này.
Vẫn chưa được cải thiện, khiến cho nhiều người trở nên hoang mang.
Theo phản ánh của các cư dân tại khu tổ hợp 12, tòa HH Linh Đàm, quận Hoàng Mai, thành phố Hà Nội.
Đến sáng ngày 13 tháng 10, nguồn nước sử dụng vẫn chưa được cải thiện so với những ngày trước.
Nguồn nước có mùi khó chịu khiến cho cuộc sống của người dân nơi đây bị đảo lộn.
Trong khi chờ kết quả kiểm nghiệm nước, người dân Linh Đàm đã tự tìm những phương án.
Là mua nước bình để đối phó tạm thời.
Tuy nhiên, theo người dân, nếu kéo dài thì buộc phải dùng nước trở lại nếu không xử lý được.
Mong muốn của người dân lúc này là cơ quan chức năng, đơn vị cấp nước.
Xác định rõ nguyên nhân chất lượng nước và thông tin đến người dân sớm nhất giúp họ ổn định cuộc sống.